Hoạt động sản xuất công nghiệp trong tháng 4 tiếp tục chịu ảnh hưởng tiêu cực từ dịch COVID-19.
Và ước tính chỉ số sản xuất công nghiệp trong tháng giảm mạnh 10,5% so với cùng kỳ năm trước.
Theo Tổng cục Thống kê, thì chỉ số sản xuất công nghiệp trong 4 tháng đầu năm nay ước tính tăng là 1,8% so với cùng kỳ năm trước.
Là mức tăng trưởng thấp nhất trong nhiều năm.
Chỉ số sản xuất toàn ngành công nghiệp IIP tháng 4 năm 2020 ước giảm 13,3% so với tháng trước và giảm 10,5% so với cùng kỳ năm trước.
Ba nhóm ngành giảm mạnh nhất là công nghiệp chế biến, chế tạo giảm 11,3%, khai khoáng giảm 10,7%, sản xuất và phân phối điện giảm gần 7.
Nguyên nhân là do tình trạng thiếu nguyên liệu đầu vào phục vụ sản xuất.
Hệ quả các hoạt động sản xuất công nghiệp chủ lực ghi nhận giảm sâu so với cùng kỳ năm trước.
Đồng thời lượng lao động trong khối doanh nghiệp này cũng bị cắt giảm.
Một số sản phẩm công nghiệp chủ lực cũng giảm sâu hoặc tăng trưởng thấp trong 4 tháng đầu năm so với cùng kỳ năm trước.
Đó là bia giảm 24,1%, ô tô giảm 23,8%, dầu thô khai thác giảm 12%, khí hóa lỏng LPG giảm 11,8%.
Đồng thời, một số sản phẩm công nghiệp chủ yếu tăng khá so với cùng kỳ năm trước.
Như linh kiện điện tử tăng 28,5%, xăng dầu các loại tăng 13,9%, thép thanh, thép góc tăng 7,7.
Chỉ số giá tiêu dùng tháng 4 năm 2020 giảm 1,54% so với tháng trước, mức thấp nhất trong giai đoạn 2016-2020.
Lý do chủ yếu từ lệnh phong tỏa và giãn cách xã hội để ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.
Khiến giá xăng dầu giảm mạnh, nhiều mặt hàng phi lương thực, thực phẩm giảm.